Tối ngày 10 tháng 10 tại huyện biên giới Bát Sát, tỉnh Lào Cai, Đảng ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Bát Sát đã tổ chức lễ kỷ niệm.
Năm thành lập Đảng bộ huyện và đón nhận cờ thi đua của Chính phủ.
Trải qua 70 năm xây dựng và phát triển, Đảng bộ huyện Bát Xát đã đạt được nhiều thành tựu to lớn.
Từ một tri bộ với 5 đảng viên khi mới thành lập, đến nay toàn huyện đã có gần 4.000 đảng viên.
Sinh hoạt tại 327 tri bộ. Đến năm 2018, tổng sản lượng lương thực có hạt của huyện đạt hơn 46.800 tấn.
Tốc độ tăng trưởng sản phẩm trên địa bàn đạt 14,7% một năm, thu nhập bình quân đầu người đạt 34 triệu đồng.
Sau 10 năm xây dựng chương trình mục tiêu xây dựng nông thôn mới, đời sống của người dân không ngừng được nâng cao.
Toàn huyện đã có 7 xã về đích nông thôn mới, 12 thôn kiểu mẫu.
Với những thành tựu đạt được qua 70 năm xây dựng đã đánh dấu chặng đường phát triển vượt bậc.
Của huyện biên giới Bát Sát là tiền đề quan trọng cho thành công trong giai đoạn tiếp theo.
Nhân dịp này, huyện Bát Xát cũng vinh dự được đón nhận cờ thi đua của chính phủ cùng nhiều phần thưởng cao quý khác.